Còn bây giờ là những thông tin dự báo thời tiết.
Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Hôm nay sẽ có một ngày thời tiết đẹp khi trời tạnh ráo và có nắng với cường độ dễ chịu.
Nhiệt độ tăng so với 24 giờ trước đó, cao nhất ngày dao động trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật và lưu thông.
Thưa quý vị, tuy chưa mạnh nhưng cái nắng đầu mùa như hiện nay lại rất dễ khiến cho những người nhạy cảm.
Với sự thay đổi của thời tiết, cảm thấy mệt mỏi hoặc là bị đau đầu.
Bởi vậy, quý vị hãy chú ý chế độ ăn uống khoa học.
Cùng với đó, hãy thường xuyên tập luyện thể dục thể thao để tăng cường sức khỏe.